Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cập nhật những thông tin mới nhất từ Bộ Y tế.
Thưa quý vị, theo chỉ đạo mới của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Từ 6 giờ sáng nay ngày 14 tháng 10, các hàng quán được phép bán tại chỗ.
Và từ sáng sớm, người dân thủ đô đã tấp nập kéo đến những quán phở.
Để thưởng thức một cách trọn vẹn nhất.
Hàng phở Thìn trên phố Lò Đúc, phường Ngô Thị Nhậm, quận Hai Bà Trưng.
Đã mở cửa từ 5 giờ sáng để chuẩn bị đúng 6 giờ bắt đầu đón khách.
Nhân viên cho biết, dù trời mưa nhưng khách ùa đến ngay từ khi quán mới mở cửa.
Và lượng khách cứ dần tăng lên.
Khách đông và dồn dập đến mức nhân viên tạm thời chưa thể tính được.
Đã bán bao nhiêu bát phở từ khi mở cửa.
Anh Trần Minh Huân, quận Hai Bà Trưng chia sẻ.
Tôi rất vui khi hàng quán đã được bán tại chỗ trở lại.
Sáng nay tôi đã cùng gia đình thưởng thức hương vị phở truyền thống.
Ăn phở tại quán ngon hơn hẳn so với việc mua về vì ở quán.
Phở mới đảm bảo được hương vị và sự nóng hổi.
Các nhân viên tại quán phở Thìn bận bịu luôn chân luôn tay từ sáng sớm.
Đến khoảng 8 giờ vẫn chưa được nghỉ ngơi phút nào.
Tại hàng phở Thìn nằm trên phố Đinh Tiên Hoàng, phường Lý Thái Tổ, quận Hoàn Kiếm.
Lượng khách tuy không quá đông nhưng cũng liên tục không ngớt.
Nhân viên tại đây cũng phải tất bật từ sáng sớm.
Khách ngồi chật kín những chỗ đã được bố trí.
Ai cũng muốn thưởng thức hương vị của món ẩm thực đặc sản Hà Nội.
Nhiều ngày không thể ăn tại quán.
Chung một quán phở gà nằm trên phố Tô Hiến Thành, phường Lê Đại Hành, quận Hai Bà Trưng.
Xe của khách xếp hàng dài cả chục mét trên vỉa hè.
Nhân viên ở đây cho biết, sáng nay khách đến đông và dự kiến sẽ tăng theo ngày.
Vì hôm nay mới là ngày đầu tiên mở cửa.
Có thể nhiều người chưa biết thông tin hoặc chưa kịp ghé vào.
Theo ghi nhận của phóng viên, trong khoảng 15 phút.
Khách luôn ngồi kín các chỗ được bố trí tại quán phở này.
Cửa hàng miến lươn nằm trên phố Tuệ Tĩnh, phường Bùi Thị Xuân, quận Hai Bà Trưng.
Cũng rất đông khách.
Cửa hàng này có hai cơ sở nằm gần nhau.
Họ phải cắt cử 3 nhân viên chỉ để hướng dẫn khách đỗ xe đúng nơi quy định.
Tuy vậy, trái ngược với cảnh đông đúc ở nhiều hàng quán.
Không ít nơi vẫn đóng cửa.
Có thể do chưa kịp chuẩn bị hoạt động trở lại.
Theo quy định mới ban hành từ chiều muộn hôm qua.
Cũng từ 6 giờ sáng nay 14 tháng 10.
Hàng loạt hoạt động ở Hà Nội đã đóng gần 3 tháng nay.
Như xe buýt, taxi, khách sạn, cơ sở lưu trú, công viên, bảo tàng ở Hà Nội được mở lại.
Theo hướng dẫn mới ban hành tối qua.
Toàn Hà Nội là vùng xanh.
Và người dân đi lại không cần trình giấy xét nghiệm covid mười chín.
Từ 6 giờ sáng ngày 14 tháng 10.
Hàng loạt hoạt động ở Hà Nội đã đóng cửa gần 3 tháng nay.
Như xe buýt, taxi chạy lại.
Bảo tàng công viên mở cửa đón khách.
Khách sạn, cơ sở kinh doanh lưu trú được mở lại.
Nhà hàng bán đồ ăn uống tại chỗ.
Công sở làm việc bình thường.
Các hoạt động này đã bị ngưng từ hơn 3 tháng nay.
Với việc mở cửa lại các hoạt động sản xuất, kinh doanh, dịch vụ.
Và theo hướng phân loại cấp độ dịch của Bộ Y tế.
Hiện tại toàn Hà Nội là vùng xanh.
Đời sống ở Hà Nội đã trở về gần như bình thường.
Tuy nhiên, Hà Nội chưa cho mở lại trường học.
Dù theo quyết định 128 của Chính phủ.
Là Hà Nội và nhiều tỉnh thành đủ điều kiện mở lại trường học.
Đồng thời chưa cho mở lại phòng tập thể dục thể thao, rạp chiếu phim.
Mới đây, Bộ Y tế cũng đã có hướng dẫn chuyên môn y tế tạm thời.
Thực hiện nghị quyết 128 của Chính phủ.
Nghị quyết đã ban hành một ngày trước đó.
Theo hướng dẫn về xét nghiệm.
Bộ Y tế yêu cầu không chỉ định xét nghiệm với việc đi lại của người dân.
Chỉ xét nghiệm theo địa bàn nguy cơ, nhóm nguy cơ.
Người có triệu chứng ho, sốt, mất vị giác, khứu giác, khó thở.
Tại khu vực nguy cơ cao, xét nghiệm tầm soát ngẫu nhiên định kỳ.
Tại cơ sở kinh doanh với người di chuyển nhiều như shipper, xe ôm, lái xe.
Tại khu vực tập trung đông người như chợ đầu mối, siêu thị.
Tại cơ sở sản xuất kinh doanh, trung tâm thương mại, cơ quan công sở.
Tự tổ chức xét nghiệm ngẫu nhiên cho người có nguy cơ lây nhiễm cao.
Không yêu cầu xét nghiệm khi di chuyển giữa các vùng.
Ngoại trừ vùng có dịch cấp độ 4, vùng cách ly y tế, phong tỏa.
Hoặc các trường hợp nghi ngờ đến vùng cấp độ ba.
Người đã tiêm đủ liều vaccine đã khỏi bệnh.
Hoặc chỉ xét nghiệm khi có yêu cầu điều tra dịch tễ hoặc nghi ngờ.
Việc xét nghiệm xử lý ổ dịch thì tùy ở mức độ và tình hình dịch bệnh.
Khi xét nghiệm thực hiện hình thức mẫu.
Gộp. Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa ban hành văn bản số 4601.
Về việc tổ chức lại hoạt động vận tải hành khách công cộng.
Bằng xe buýt, taxi, xe công nghệ dưới 9 chỗ.
Theo đó, lái xe, nhân viên phục vụ trên xe.
Phải được tiêm tối thiểu một mũi vaccine phòng covid mười chín.
Tuân thủ thông điệp 5K, khai báo y tế theo quy định của Bộ Y tế.
Theo văn bản từ 6 giờ ngày 14 tháng 10.
Thành phố cho phép vận tải hành khách công cộng hoạt động trở lại.
Trong đó có xe buýt hoạt động với 50% biểu đồ chạy xe.
Đã được Sở Giao thông Vận tải Hà Nội phê duyệt.
Các đơn vị vận tải taxi, xe công nghệ dưới 9 chỗ.
Thông báo đến Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Về số lượng xe được phép hoạt động trên nguyên tắc không vượt quá 50.
Số xe đã được cấp phù hiệu còn hiệu lực.
Và cam kết đảm bảo hoạt động đúng số lượng xe đã thông báo.
Tại văn bản này, Sở Giao thông Vận tải cũng yêu cầu đối với các đơn vị.
Tổ chức, cá nhân và phương tiện tham gia hoạt động vận tải.
Thực hiện quy định của Bộ Y tế, Bộ Giao thông Vận tải và thành phố Hà Nội.
Đơn vị kinh doanh vận tải dự kế hoạch phòng chống dịch covid mười chín.
Và phương án xử lý khi có trường hợp mắc covid theo quy định.
Chịu trách nhiệm theo dõi, kiểm tra, giám sát chặt hoạt động của phương tiện.
Lái xe trong suốt quá trình vận chuyển.
Các đơn vị cần tăng cường kiểm tra, giám sát thông qua thiết bị giám sát hành trình.
Camera lắp trên xe ô tô kinh doanh vận tải.
Bảo đảm phương tiện lái xe hoạt động theo đúng hành trình.
Đối tượng vận chuyển và tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Tổ chức vệ sinh khử khuẩn phương tiện hàng ngày và sau mỗi chuyến đi.
Đáng chú ý, lái xe, nhân viên phục vụ trên xe phải được tiêm tối thiểu một mũi vaccine phòng COVID-19.
Tuân thủ thông điệp 5K, khai báo y tế theo quy định của Bộ Y tế.
Xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng PCR hoặc test nhanh kháng nguyên.
Khi có sốt, ho, khó thở hoặc có yếu tố dịch tễ liên quan.
Phải xét nghiệm SARS-CoV-2 hàng tuần, 7 ngày một lần.
Trên xe phải bố trí dung dịch sát khuẩn tay cho hành khách sử dụng.
Áp dụng các biện pháp thông gió tự nhiên phù hợp với từng loại hình phương tiện giao thông công cộng.
Yêu cầu hành khách đeo khẩu trang trong suốt quá trình di chuyển.
Nhà xe phải vệ sinh khử khuẩn phương tiện hàng ngày.
Và sau mỗi chuyến đi, đối với các bề mặt tiếp xúc nhiều như bề mặt vô lăng lái.
Tay nắm cửa, ghế ngồi, cửa sổ, sàn phương tiện.
Đối với xe taxi, xe công nghệ dưới 9 chỗ.
Lái xe, người phục vụ trên xe phải lau chùi tay nắm cửa, ghế ngồi, cửa sau xe.
Mỗi lần hành khách lên xuống xe bằng dung dịch sát khuẩn nhanh.
Cùng đó, lái xe từ chối vận chuyển đối với hành khách không thực hiện các biện pháp phòng chống theo quy định.
Của Bộ Y tế, Bộ Giao thông Vận tải và các quy định hiện hành.
Phương tiện vận tải phải đáp ứng đầy đủ các điều kiện và kiểm định an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường theo quy định.
Lắp đặt thiết bị giám sát hành trình, camera trên xe quy định.
Tại Nghị định số 10 và các văn bản quy phạm pháp luật khác có liên quan.
Đơn vị cung cấp phần mềm chịu trách nhiệm tổ chức kiểm tra, giám sát, sàng lọc, quản lý lái xe.
Đảm bảo các điều kiện đúng quy định.
Văn bản Sở Giao thông Vận tải Hà Nội nêu.
Sở Giao thông Vận tải giao thanh tra Sở Giao thông Vận tải tăng cường kiểm tra đối với hoạt động kinh doanh vận tải bằng xe buýt, taxi, xe công nghệ dưới 9 chỗ.
Trong hoạt động vận tải và công tác phòng chống dịch COVID-19, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm các quy định về phòng chống dịch bệnh, trật tự an toàn giao thông.
Thưa quý vị, mặc dù tình hình dịch COVID-19 đã được kiểm soát tại thủ đô, nhưng theo Phó Bí thư Thành ủy Hà Nội nhận định.
Thành phố vẫn đang ở trong giai đoạn nguy cơ lây lan dịch bệnh rất cao vì vẫn còn F trong cộng đồng.
Ổ dịch xuất hiện ở quận Hà Đông cũng chưa rõ nguồn lây.
Nhận định nêu trên được Phó Bí thư Thành ủy Hà Nội Nguyễn Văn Phong đưa ra tại cuộc họp giao ban trực tuyến giữa Sở Chỉ huy thành phố với cơ quan liên quan.
Để triển khai thực hiện công điện số 21 CDUBND về các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn trong tình hình mới.
Kết luận buổi giao ban, ông Phong cho biết, Thường trực Thành ủy, Ban Thường vụ Thành ủy khẳng định.
Thành phố vẫn đang ở trong giai đoạn nguy cơ lây lan dịch bệnh rất cao vì vẫn còn F0 trong cộng đồng.
Mới nhất là ổ dịch xuất hiện ở Hà Đông chưa rõ nguồn lây.
Trong khi đó, số người dân trở về từ vùng dịch ngày càng đông.
Ngoài các phương tiện máy bay, tàu hỏa, xe khách, người dân còn di chuyển tự phát bằng phương tiện cá nhân.
Các tỉnh xung quanh như Bắc Ninh, Hà Nam cũng vừa phát sinh thêm ổ dịch mới rất phức tạp.
Trên thực tế, một số quận huyện nhiều ngày chưa có ca F0 trong cộng đồng nên đã xuất hiện tâm lý lơ là chủ quan.
Ông Phong nhấn mạnh và yêu cầu phải nêu cao trách nhiệm hơn nữa.
Phải quyết liệt từ những ngày đầu thiết lập trạng thái bình thường mới.
Để bảo vệ thành quả chống dịch đạt được trong thời gian vừa qua.
Phó Bí thư Thành ủy Hà Nội yêu cầu các quận, huyện, thị xã phải chủ động dự báo và đánh giá đúng tình hình.
Nhất là các nguy cơ phát sinh, lây lan dịch bệnh, xây dựng kế hoạch, phương án, rà soát điều kiện cơ sở vật chất, con người để ứng phó khi cần thiết.
Không được chủ quan, lơ là, đảm bảo chuyển trạng thái thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh COVID-19 trong tình hình mới.
Bên cạnh đó, cần rà soát ngay cơ sở vật chất của 579 trạm y tế cấp xã, nhất là hệ thống oxy, cơ chế vận hành phục vụ điều trị bệnh nhân COVID-19.
Các quận huyện thị xã phải xây dựng ngay kế hoạch cụ thể từng phần việc, từng loại hình tổ chức, cơ sở nhằm quản lý việc chấp hành các quy định phòng chống dịch khi mở lại các hoạt động dịch vụ.
Công an thành phố tăng cường tuần tra, kiểm soát di biến động dân cư, kiểm tra việc chấp hành phòng chống dịch từ cửa ngõ đến nội đô thành phố.
Trước đó, báo cáo tại cuộc họp, Phó Giám đốc Sở Y tế Vũ Cao Cương cho biết, ngày 13 tháng 10, thành phố ghi nhận 12 ca mắc tại khu cách ly, trong đó có 11 ca liên quan thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện tại Hà Nội còn 188 F đang điều trị, còn 10 điểm phong tỏa.
Ổ dịch tại Bệnh viện Việt Đức ghi nhận tổng cộng 95 ca mắc, trong đó 76 ca tại Hà Nội, 19 ca tại các tỉnh, hiện cũng đã được kiểm soát.
Theo Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chử Xuân Dũng, khi thành phố mở lại vận tải liên tỉnh từ hàng không, đường sắt, đường bộ thì nguy cơ đối với Hà Nội tăng lên rất cao.
Chính vì vậy, đòi hỏi sự vào cuộc của các địa phương cần phải rất tập trung và quyết liệt.
Thưa quý vị và các bạn, tình hình dịch COVID-19 tại thủ đô Hà Nội nói riêng và trên cả nước nói chung cơ bản đã được kiểm soát.
Nhưng không vì thế mà chúng ta lơ là và chủ quan ở những giai đoạn tới.
Quý vị và các bạn hãy luôn nhớ thực hiện khuyến cáo của Bộ Y tế và Bộ Quy tắc.
5K để bảo vệ bản thân, gia đình cũng như cộng đồng.
Và đến đây, thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào.